cảm ơn các bạn đã theo dõi

Từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa và các bộ ngành liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, sạt lở đất, nhanh chóng ổn định đời sống của người dân, bảo đảm an toàn các công trình sung yếu, kịp thời thông báo cho các chủ phương tiện, tàu thuyền hoạt động trên biển chủ động thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Sau 3 ngày nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở núi kinh hoàng tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cứu hộ đã phát hiện 8 thi thể.
Lực lượng cứu hộ với nòng cốt là cán bộ chiến sĩ quân khu 5 đã được tăng cường nhiều phương tiện, thiết bị.
Chạy đua với thời gian trước khi cơn bão số 10 đổ bộ vào đất liền.
Mặc dù thời tiết diễn biến bất lợi.
Nhưng các mũi cứu hộ vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm ở dưới lòng sông Khe Suối.
Việc tiếp cận khu vực sạt lở đang gặp rất nhiều khó khăn bởi lượng đất đá sạt lở xuống dày hàng chục mét.
Lực lượng cứu hộ đã được tăng cường nhiều phương tiện, thiết bị chạy đua với thời gian.
Tìm kiếm 14 người vẫn còn mất tích trước khi cơn bão số 10 đổ bộ vào đất liền.
Tỉnh cũng đang tìm cách để tiếp cận với các vùng sạt lở và cô lập ở ba xã Trà Giáp, Trà Ca, Trà Bui của huyện Bắc Trà My.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Tại tỉnh Đồng Nai, một vụ trộm xe ô tô táo bạo xảy ra trên địa bàn phường Tân Hòa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa được công an thành phố Biên Hòa khám phá thành công.
Sau 18 giờ các đối tượng gây án thu hồi được tài sản.
Cụ thể vào sáng ngày 29 tháng 10, nhận được tin báo của bị hại về việc bị mất trộm xe ô tô.
Công an tp Biên Hòa vào cuộc điều tra, xác định chiếc xe bị trộm đang được đỗ trước nhà của Hồ Sơn Dũng.
Ở phường An Bình.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an xác định có hai đối tượng đã gọi điện cho Nguyễn Văn Tuấn.
Nhờ bán chiếc xe trên với giá 100 triệu đồng.
Bước đầu công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ Nguyễn Văn Tuấn và Phạm Hoàng Trương.
Để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngoài ra, một đối tượng bị tạm giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hai đối tượng được cho về để tiếp tục củng cố tài liệu khi có căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng công an tiếp tục giả soát truy bắt hai đối tượng trực tiếp lấy trộm chiếc xe nói trên.
Chín đối tượng vừa bị bắt quả tang đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Trần Ngọc Lân ở xã Phú Phúc, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tại chiếu bạc và trên người của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 76 triệu đồng.
Một bộ bát đĩa, bốn quân vị dùng để đánh bạc.
Lân là người đứng ra thu 1.400.000 đồng đối với mỗi người đến nhà đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động hết sức tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm.
Có camera giám sát và người cảnh giới từ xa để tránh bị lực lượng công an phát hiện.
Đáng chú ý, trong số các đối tượng này, nhiều người đã có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thì.
Việt Nam đã bước sang ngày thứ 60 không ghi nhận ca mắc mới ngoài cộng đồng.
Trong số 1.180 trường hợp mắc COVID-19 ở nước ta, đến nay đã có 1.063 người được điều trị khỏi.
Hiện cả nước còn hơn 14.600 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi sức khỏe.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.